Từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 25 tháng 11, Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh triển khai điều tra xã hội học.
Đo lường sự hài lòng về phục vụ hành chính năm 2020 trên cơ sở danh sách các đơn vị đã báo cáo gửi về Sở Nội vụ.
Sở Nội vụ thành phố yêu cầu các cơ quan chính quyền cấp quận huyện tuyên truyền cho người dân biết ý nghĩa, mục đích của việc điều trang.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân phường xã phổ biến đến từng khu phố, tổ dân phố.
Để nhân dân trên địa bàn phối hợp với điều tra viên trong quá trình thực hiện phiếu khảo sát.
Từ kết quả thu phiếu điều tra xã hội học, Sở Nội vụ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm và Hội Cựu chiến binh thành phố.
Sẽ tiến hành điện thoại phúc tra kết quả khảo sát do Bưu điện thành phố thực hiện.
Sở Nội vụ thành phố đề nghị các cơ quan cùng phối hợp để kết quả điều tra đạt kết quả chính xác, khách quan, trung thực.